Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sau gần 3 ngày làm việc với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc.
Sáng nay, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã chính thức bế mạc với việc ra mắt.
Ban chấp hành, Ban Thường vụ, Ban Bí thư Trung ương Đoàn khóa 12, nhiệm kỳ 2020.
Và thông qua nghị quyết đại hội.
Tại phiên bế mạc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự, phát biểu và ký kết.
Nghị quyết liên tịch về quy chế phối hợp giữa Chính phủ với Ban Chấp hành Trung ương Đoàn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Theo đó, Ban chấp hành đoàn khóa 12 có 144 ủy viên, Ban thường vụ có 33 ủy viên.
Và Ban Bí thư Trung ương Đoàn có 6 thành viên.
Đồng chí Bùi Quang Huy, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn khóa 11.
Tái đắc cử Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn khóa 12.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Đại hội cũng đã xác định 3 nhiệm vụ đột phá, 12 chỉ tiêu trọng điểm và 10 đề án trọng điểm.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chúc mừng Ban Bí thư Trung ương Đoàn nhiệm kỳ mới.
Đồng thời tin tưởng rằng Ban Chấp hành khóa 12 sẽ phát huy tinh thần đoàn kết.
Là hạt nhân dẫn dắt công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Theo đúng chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đặt ra.
Đại diện Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 12 đã tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Tập trung triển khai các phong trào hành động cách mạng, các chương trình, đề án được đại hội xác định.
Nhằm phát huy thanh niên sung kích tình nguyện sáng tạo, tham gia phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Tại đại hội lần này, thanh niên công an có 5 đồng chí trúng cử vào ban chấp hành.
Và một đồng chí trúng cử vào Ban Thường vụ Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khóa mới.
Đại biểu của lực lượng công an nhân dân tham dự đại hội lần này.
Đại diện cho sức trẻ, khát vọng cống hiến của thanh niên công an.
Đem tiếng nói của lực lượng, kế tục trung thành, xuất sắc sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Họ đã tích cực tham gia vào các hoạt động sự kiện trong khuôn khổ đại hội.
Tiếp thu nhiều kinh nghiệm hay trong công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cùng với tuổi trẻ cả nước, những đại biểu thanh niên công an nhân dân đã để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp tại đại hội.
Đoàn đại biểu thanh niên Bộ Công an dự đại hội có 50 đồng chí.
Đại diện cho hơn 15 vạn đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong cả nước.
Trên tinh thần tiên phong sáng tạo trong nghiên cứu, ứng dụng thành quả, vận dụng có hiệu quả những yếu tố tích cực.
Từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đội ngũ đoàn viên thanh niên, trong đó có thanh niên công an.
Là nhân tố then chốt, được trang bị đầy đủ kỹ năng và khả năng sử dụng thành thạo công nghệ thông tin, các trang thiết bị, phương tiện phục vụ chuyển đổi số.
Trong đại hội lần này là cái chuyển đổi số được thể hiện rất là rõ, rõ nét và mạnh mẽ.
Bằng chứng là ngay có riêng cả lực lượng công an thôi, chúng tôi cũng đã có những cái gian hàng triển lãm về chuyển đổi số.
Các đơn vị cũng đã có những bộ phận chuyên môn để thể hiện việc chuyển đổi số.
Như ở đoàn Đồng Nai chúng tôi cũng đã có những robot mini giới thiệu về đoàn của Đồng Nai.
Có thể nói rằng là cái công cuộc chuyển đổi số hiện nay diễn ra rất là mạnh mẽ.
Và lực lượng thanh niên công an đang là đi đầu trong lĩnh vực chuyển đổi số này.
Đại hội đoàn lần thứ 12 chọn khát vọng tiên phong.
Đoàn kết, bản lĩnh, sáng tạo làm khẩu hiệu hành động.
Cũng là những từ khóa quan trọng trong hành trang của mỗi bạn trẻ.
Từ góc nhìn và trải nghiệm của chính những người trong cuộc.
Một số đại biểu là những gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu.
Và có nhiều dấu ấn trong nghiên cứu sáng tạo, chuyển đổi số và khởi nghiệp, lập nghiệp.
Đã chia sẻ những ấn tượng và kỳ vọng về tổ chức đoàn và phong trào thanh niên trong nhiệm kỳ mới.
Tổ chức đoàn không chỉ là nơi mà để là trường học xã hội chủ nghĩa của thanh niên.
Mà sẽ là nơi để các bạn có môi trường rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Cùng với đó thì tổ chức đoàn không chỉ là điểm tựa, là chỗ dựa vững chắc.
Mà sẽ có thêm nhiều những cái hoạt động đồng hành hơn nữa với thanh thiếu nhi trên địa bàn cả nước.
Mong muốn Ban Chấp hành khóa mới sẽ đề ra những giải pháp làm sao khơi dậy trách nhiệm.
Cũng như là khả năng năng lực của các bạn là thanh niên dân tộc thiểu số.
Để các bạn có thể khởi nghiệp, lập nghiệp, phát triển kinh tế.
Cũng như là đóng góp vào công cuộc bảo vệ vững chắc đường biên mốc giới của quốc gia.
Tôi hy vọng rằng là sau sự thành công của đại hội lần này.
Thì toàn thể thanh niên sẽ lan tỏa, thúc đẩy được cái tinh thần cống hiến.
Cái khát vọng và lẽ sống để làm thế nào để xây dựng được một Việt Nam hùng cường.
Xác định mục tiêu của đoàn trong nhiệm kỳ tới là xây dựng thế hệ thanh niên Việt Nam.
Phát triển toàn diện, giàu lòng yêu nước.
Có ý chí tự cường, tự hào dân tộc.
Có lý tưởng cách mạng, hoài bão, khát vọng vươn lên xây dựng đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Đó cũng chính là hình mẫu đẹp về lớp thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Nằm trong chương trình chuyến công du và làm việc của Thủ tướng Chính phủ tại Vương quốc Bỉ.
Chiều ngày 15 tháng 12 theo giờ địa phương.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác.
Của Bộ Công an Việt Nam.
Đã hội đàm với bà Nicole de Moor.
Quốc vụ Khanh phụ trách di cư và tị nạn.
Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Chân thành cảm ơn bà Quốc vụ Khanh.
Đã dành thời gian đón tiếp và làm việc cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
Hiện Việt Nam đang hoàn thiện dữ liệu công dân.
Đã xác thực định danh điện tử.
Bỉ là quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn tham khảo.
Những kinh nghiệm quý báu của Bỉ và EU.
Để phục vụ cho công cuộc phát triển đất nước.
Cũng như cùng với các nước ASEAN.
Thực hiện thành công xã hội số.
Dựa trên những thành tựu hợp tác trong thời gian qua.
Bộ Công an Việt Nam mong tiếp tục cùng Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Triển khai và tăng cường hợp tác.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt trong lĩnh vực phòng chống di cư trái phép.
Mua bán người, tội phạm ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên.
Sớm thống nhất những nội dung của dự thảo hai văn kiện hợp tác.
Để tiến tới ký kết trong thời gian sớm nhất.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Trân trọng mời bà Quốc vụ Khanh.
Sang thăm Việt Nam vào thời gian thuận tiện.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời chúc bà Quốc vụ Khanh.
Cùng các lãnh đạo, đơn vị tham gia.
Làm việc với đoàn Việt Nam và gia đình.
Đón Giáng sinh an lành, sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Và vui vẻ nhận lời.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
sáng nay ngày mười sáu tháng mười hai
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự hội nghị liên bộ trưởng các nước thành viên.
Commit lần thứ 5.
Gọi tắt là imm 5.
Theo hình thức trực tuyến.
Chương trình hội nghị bao gồm 7 phiên.
Trình bày và thảo luận giữa các nước COMIT.
Trong đó đoàn Việt Nam chủ trì điều hành phiên 1.
Mang nội dung cập nhật về những kết quả đạt được.
Trong triển khai kế hoạch hành động commit.
Giai đoạn bốn.
Các năm 2020, 2021.
Và phiên bốn.
Mang nội dung đạt được các mục tiêu của COMIT.
SBA thông qua tiếp cận liên ngành.
Các nước đã cùng nhau chia sẻ.
Về các mục tiêu của fpa bốn.
Đã thực hiện thành công.
Góp phần quan trọng vào nỗ lực quốc gia.
Để đối phó với các xu thế mua bán người mới nổi.
Thực hiện cơ chế hỗ trợ nạn nhân.
Bị mua bán chuyển tuyến cấp quốc gia.
Và xuyên quốc gia.
Cũng như đóng góp vào sự bền vững của tiến trình commit.
Phát biểu tổng kết phiên làm việc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Qua các bài phát biểu.
Các quốc gia cũng thống nhất nhìn nhận.
Những xu thế mua bán người mới nổi trong thời gian qua.
Bao gồm các loại tội phạm mua bán người trực tuyến.
Lừa đảo cưỡng bức lao động.
Đối tượng nạn nhân tiềm năng.
Đã mở rộng ra nhiều thành phần trong xã hội.
Không còn trong phạm vi truyền thống như trước đây.
Trước những thách thức trong công tác.
Về mua bán người xuyên quốc gia.
Các nước commit cần tăng cường hơn nữa.
Sự gắn kết và hợp tác.
Phát triển một kế hoạch hành động commit.
Giai đoạn tiếp theo đủ khả năng.
Để giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Và những lỗ hổng trong công tác phòng chống mua bán người.
Thời gian qua.
Công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Tiếp tục được tăng cường.
Và đạt hiệu quả.
Công tác phòng ngừa tội phạm.
Từng bước được triển khai theo chiều sâu.
Công tác phát hiện điều tra các vụ án.
Vụ việc kinh tế tham nhũng.
Có bước tiến mới.
Trong đó có đóng góp của lực lượng cảnh sát kinh tế.
Khi đã kịp thời nhận diện đầy đủ.
Và sâu sắc những hành vi phạm tội phức tạp mới.
Chọn điểm đột phá để đấu tranh.
Qua đó kiến nghị khắc phục những sơ hở.
Thiếu sót trong công tác quản lý kinh tế xã hội.
Để phòng ngừa tội phạm.
Xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng.
Cả lĩnh vực.
Tạo sự gian đe, chuyển biến lan tỏa toàn quốc.
Mua bán cổ phiếu không báo cáo.
Không công bố thông tin.
Thao túng giá chứng khoán.
Làm giả hồ sơ tài liệu tăng vốn khống.
Tung tin giả trên mạng xã hội.
Lôi kéo các nhóm tư vấn mua bán cổ phiếu.
Để thao túng, trục lợi.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Nổi lên là tội phạm.
và vi phạm pháp luật.
Trên lĩnh vực chứng khoán.
Phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Và đấu thầu.
Đấu giá tài sản.
Đặc biệt, vụ án tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Thông qua phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ.
Để lừa đảo chiếm đoạt hơn 8.000 tỷ đồng.
Của hơn 6.000 nhà đầu tư.
Các vụ án kinh tế tham nhũng.
Và chúng ta cũng đã được phanh phui.
Chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Cũng đã được công an phát hiện.
Điều tra xử lý rất được nhân dân quan tâm.
Nếu không phát hiện ở thị trường chứng khoán.
Trái phiếu doanh nghiệp.
Thì tình hình này sẽ bị thao túng như thế nào?
Những kết quả trên.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của cơ quan công an là rất đáng trân trọng.
Mang lại nhiều niềm tin của người dân đối với ngành.
Các sai phạm trong đấu thầu, đấu giá tài sản.
Và các hoạt động mua sắm, đầu tư công.
Tiếp tục được điều tra làm rõ trong năm hai nghìn hai mươi ba.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Liên quan đến vụ công ty Việt Á.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã khởi tố 26 bị can.
Công an 21 địa phương khởi tố 24 vụ.
Ba bị can.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tiếp tục khởi tố một số vụ án vi phạm.
Về đấu thầu trong mua sắm trang thiết bị y tế.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Và công ty AIC.
Các đối tượng sử dụng pháp nhân.
Bố trí quân xanh quân đỏ.
Thông đồng dìm giá, nâng khống giá.
Gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Khó khăn, áp lực.
Nhưng bằng nỗ lực, quyết tâm và trọng trách.
Lực lượng cảnh sát kinh tế.
Đã chủ động nhận diện, khởi tố nhiều vụ án.
Trong các lĩnh vực mới phức tạp.
Được dư luận quan tâm.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Đối với các vụ án thuộc diện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi, chỉ đạo.
Thì áp lực khó khăn nhất.
Đối với chúng tôi đó là các chủ thể.
Của loại tội phạm này thường là những người có trình độ học vấn.
Có địa vị xã hội, hiểu biết về pháp luật.
Có điều kiện kinh tế.
Nên còn có rất nhiều cái thủ đoạn.
Để đối phó, cản trở hoạt động điều tra.
Đánh đúng, đánh trúng.
Nhiều đường dây tổ chức tội phạm.
Và đã khởi tố hàng loạt vụ án.
Trong lĩnh vực y tế.
Giáo dục, tài chính.
Trái phiếu doanh nghiệp, chứng khoán, vân vân.
Xử lý nghiêm các đối tượng.
Trước pháp luật, thu hồi triệt để.
Tài sản cho nhà nước và nhân dân.
Đã phát hiện những sơ hở.
Thiếu sót bất cập.
Trong cơ chế chính sách quản lý.
Lực lượng cảnh sát kinh tế.
Đã có nhiều.
Tham mưu kiến nghị.
Đến các cấp, các ngành.
Để chấn chỉnh khắc phục không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ.
Công tác phòng chống tham nhũng.
Được thực hiện quyết liệt, kiên trì, đồng bộ.
Toàn diện, bài bản.
Với quyết tâm chính trị rất cao.
Đạt nhiều kết quả quan trọng.
Để lại dấu ấn, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội.
Đến nay đã khởi tố.
Điều tra 15 cán bộ cấp cao.
Thuộc diện Bộ Chính trị.
Ban Bí thư quản lý.
Trong đó có 4 ủy viên.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Là bộ trưởng, nguyên bộ trưởng, bí thư.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Khẳng định quyết tâm chống tham nhũng của Đảng.
Là đúng đắn, thực chất.
Được tổ chức thực hiện hiệu quả.
Tiếp tục duy trì, nâng cao niềm tin của nhân dân.
Vào Đảng và lực lượng công an.
Nhiều tổ chức đảng phải xử lý kỷ luật.
Nhiều cán bộ đảng viên.
Có nhiều cán bộ cao cấp.
Của Đảng phải xử lý kỷ luật.
Trong đó có cả những cán bộ.
Phải xử lý bằng pháp luật.
Để chúng ta mới thấy.
Một vấn đề là gì?
Quan điểm của Đảng ta.
Là rất nghiêm minh.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thể hiện một cái quyết tâm chính trị rất cao.
Và đặc biệt.
Mà trung ương.
Cũng như là Bộ Chính trị.
Và đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư.
Vẫn thường xuyên nhấn mạnh.
Đó là không có.
Và nhờ cái tinh thần quyết liệt.
Không vùng cấm.
Và làm bài bản khoa học.
Nhân văn nhưng cũng hết sức là cương quyết, kiên trì.
Chúng ta đã gặt hái được nhiều thành công.
Trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nhưng mà trước tiên tôi muốn nói đấy.
Là công tác phòng chống tham nhũng.
Chúng ta chỉ có thể thành công.
Khi là chúng ta thống nhất đồng lòng.
Trong các cái cơ quan.
Được giao cái nhiệm vụ quyền hạn.
Để chúng ta thống nhất một ý chí.
Số vụ phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Phát hiện tăng 40.
Tiếp tục khẳng định vai trò.
Vị trí chủ công, nòng cốt.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Góp phần tạo môi trường sản xuất kinh doanh.
Lành mạnh, ổn định.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã.